Liên quan đến vụ việc một giáo sinh đang thực tập tại trường mầm non Việt Lào.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, bị phụ huynh học sinh hành hung phải nhập viện.
Công an tp Vinh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Thị Nghĩa.
Tuổi về tội làm nhục người khác.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, vào hồi 6 giờ ngày 22 tháng 3.
Phụ huynh Phan Thị Nghĩa là mẹ của cháu Trần Phan Đăng Khoa, học sinh lớp 5 tuổi E.
Đưa con đến lớp và cho rằng giáo sinh thực tập Phan Thị Hiên đã đánh con mình.
để lại vết bầm ở cẳng chân trái nên đã xông vào cầm tóc kéo giáo sinh Hiên.
Từ cửa nhà vệ sinh ra đến cuối lớp, vừa kéo vừa lăng nhục và dùng chân đạp sau lưng.
Mặc dù đã được cô giáo chủ nhiệm và phụ huynh can ngăn.
Dẫn đến giáo sinh Phan Thị Hiên đang mang bầu bị ra máu.
Qua khám ban đầu tại Trung tâm Chăm sóc Sức khỏe Sinh sản tỉnh Nghệ An.
Kết luận có hiện tượng bóc tách nhẹ, biểu hiện dọa sảy thai.
Hiện tại sau một tuần điều trị, giáo sinh Phan Thị Hiên đã xuất viện.
Theo cơ quan điều tra, kết quả giám định pháp y cho thấy nạn nhân bị tổn hại sức khỏe.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra không khởi tố bà Phan Thị Nghĩa về tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, quá trình xác minh, củng cố chứng cứ tài liệu cho thấy.
Cơ quan điều tra có đủ cơ sở để khởi tố bà Nghĩa về tội làm nhục người khác.